Tiếp tục phiên họp thứ 51 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội khóa 14.
Chiều nay tại Hà Nội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã xem xét và thông qua đề án sắp xếp các đơn vị hành chính cấp huyện xã giai đoạn hai nghìn.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và các đồng chí Phó Chủ tịch Quốc hội điều hành phiên làm việc.
Sau khi nghe tờ trình của Bộ trưởng Bộ Nội vụ, thẩm tra của Ủy ban Pháp luật của Quốc hội.
Và các ý kiến của các thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Chủ tọa cuộc họp đã xin ý kiến thông qua các dự thảo đề án sắp xếp các đơn vị hành chính cấp xã, huyện giai đoạn 2021.
Và thành lập thành phố Thủ Đức trực thuộc thành phố Hồ Chí Minh, thành lập thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Thị trấn Tân Bình thuộc huyện Bắc Tân Uyên, tỉnh Bình Dương, các phường thuộc thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Thị trấn Vĩnh Thạnh Trung thuộc huyện Châu Phú, thị trấn Cô Tô thuộc huyện Tri Tôn và thị trấn Vĩnh Bình thuộc huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Cũng trong chiều nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về việc tổng kết kỳ họp thứ 10.
Và cho ý kiến bước đầu về việc chuẩn bị kỳ họp thứ 11 Quốc hội khóa 14.
Cho ý kiến về việc điều chỉnh vốn viện trợ nước ngoài năm 2020 của tỉnh Quảng Nam.
Công tác chuẩn bị bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15 và bầu cử đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi
Với 100% đại biểu nhất trí, các dự án quyết định được thông qua.